Công an tp Hcm cho biết, thông qua công tác nắm tình hình và triển khai biện pháp nghiệp vụ.
Đã phát hiện ba tài khoản Facebook vi phạm với hành vi đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến vụ việc.
Tấn công trụ sở Ủy ban Nhân dân xã trên địa bàn của tỉnh Đắk Lắk.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hcm đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Để triệu tập chủ các tài khoản Facebook có hành vi vi phạm.
Tại cơ quan công an, các chủ tài khoản đã nhận thức được việc đăng tải thông tin sai sự thật.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trực tự địa phương và tự nguyện gỡ bỏ những bài viết vi phạm.
Dựa trên mức độ vi phạm, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã quyết định xứ phạt hành chính mỗi chủ tài khoản số tiền 7,5 triệu đồng.